Nhân vật trong hồ sơ Panama có tên giống với vợ chồng bà. Hồ sơ Panama là vụ rò rỉ tài liệu lớn nhất trong lịch sử thế giới.
Tiết lộ cách thức những người giàu có và quyền lực chuyển tiền ra nước ngoài từ năm 1977 cho tới cuối tháng 12 năm 2000.
Năm 2017, cái tên Trương Mỹ Lan tiếp tục được nhắc nhiều trên truyền thông với thông tin.
Bà cùng 9 thành viên khác trong gia đình nộp hồ sơ xin thôi quốc tịch Việt Nam.
Sau đó bà cùng người thân đều rút hồ sơ và đã được trả lại.
Bà cũng từng là đơn vị trong một vụ kiện đòi nợ.
Vợ của một Việt kiều Hồng Kông, Trung Quốc.
Trong năm 2022, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị Thanh tra Chính phủ nêu tên có sai phạm trong các dự án chuyển đổi nhà, đất tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tháng 10 năm 2022, nữ doanh nhân Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị cơ quan điều tra Bộ Công an khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bà Trương Mỹ Lan bị truy tố về các tội tham mô tài sản, đưa hối lộ và tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trong 85 bị can còn lại có 45 cựu lãnh đạo, cán bộ ngân hàng SCB.
Năm cựu cán bộ Ngân hàng Nhà nước, ba cựu cán bộ Thanh tra Chính phủ.
Một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước, có 5 bị cáo là cựu lãnh đạo SCB đang bị truy nã.
Trong 86 bị cáo, có 13 người bị truy tố ở khung hình phạt 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Theo cáo trạng, mặc dù không giữ chức vụ gì trong ngân hàng SCB.
Nhưng do nắm 91,5 cổ phần SCB cho cá nhân, pháp nhân khác đứng tên.
Nên thực tế, bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền lực chi phối, chỉ đạo, điều hành tuyệt đối mọi hoạt động của SCB.
Đồng thời Trương Mỹ Lan là chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và chủ các công ty trong hệ sinh thái này.
Nên bà Lan bằng nhiều thủ đoạn như tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín vào các vị trí chủ chốt tại SCB.
Thành lập các đơn vị trực thuộc SCB để chỉ đạo cho vay.
Giải ngân theo yêu cầu.
Thành lập các công ty ma.
Tạo lập hồ sơ vay khống.
Cấu kết với các công ty liên quan tạo lập khoản vay.
Chiếm đoạt tiền của SCB.
Thông đồng cấu kết với các công ty thẩm định giá.
Để nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Lập phương án rút tiền.
Cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân.
Mua chuộc cán bộ, lãnh đạo cơ quan chức năng để bưng bít, che giấu sai phạm tại SCB.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn 1.284 hồ sơ vay.
Tương đương dư nợ là 677.286 tỷ đồng.
Không có khả năng thu hồi.
Nợ gốc là 483.971 tỷ đồng.
Lãi phí là 193.315 tỷ đồng.
Nợ gốc của Trương Mỹ Lan chiếm 93% tổng dư nợ tại SCB.
Sau khi trừ giá trị tài sản đảm bảo các khoản vay.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tham mô tài sản hơn 304.
tỷ đồng nợ gốc.
Và hơn 129 tỷ đồng lãi suất phát sinh từ nợ gốc.
Sau khi trừ giá trị tài sản đảm bảo cho các khoản vay.
Như vậy, Trương Mỹ Lan và các đồng nghiệp liên quan giúp sức cho bị cáo.
Đã gây thiệt hại cho SCB tổng cộng gần 498 tỷ đồng.
Trước đó, các kết quả điều tra cũng cho thấy.
Các bị can đã có hành vi gian dối trong việc phát hành.
Mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân trong thời gian từ năm hai nghìn mười.
đến năm hai nghìn mười chín